Liên quan đến 352 học sinh trường tiểu học Đinh Tiên Hoàng, thành phố Ninh Bình, tỉnh Ninh Bình.
Phải nhập viện sau bữa trưa tại trường với triệu chứng đau bụng buồn nôn 2 ngày trước đây.
Sáng nay 7 tháng 10, lãnh đạo Sở Y tế tỉnh Ninh Bình đã thông báo kết quả kiểm định mẫu thức ăn và nguyên nhân vụ việc.
Lãnh đạo Sở Y tế tỉnh Ninh Bình cho biết, kết quả xét nghiệm mẫu phẩm thức ăn và nước uống.
Tại bữa trưa trường tiểu học Đinh Tiên Hoàng cho thấy trong món ruốc gà có độc tố tụ cầu vàng.
Bắt nguồn từ thịt gà sống sử dụng làm ruốc, độc tố này khi nấu chín vẫn không tiêu diệt được.
Đây chính là nguyên nhân khiến các học sinh bị đau bụng, buồn nôn phải nhập viện.
Độc tố tụ cầu vàng còn có thể xuất hiện khi thực phẩm để lâu, không được bảo quản tốt.
Quá trình chế biến thực phẩm không đảm bảo vệ sinh.
Sở Y tế tỉnh Ninh Bình đã phối hợp chặt chẽ với Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Ninh Bình tiến hành niêm phong cửa hàng, tiêu hủy toàn bộ.
Lô hàng tại hộ kinh doanh cung cấp ruốc gà cho nhà trường.
Có địa chỉ tại thôn Bạch Cừ, xã Ninh Khang, huyện Hoa Lư, tỉnh Ninh Bình.
Về sức khỏe của các học sinh, hiện chỉ còn 3 trong tổng số 352 học sinh phải nằm viện điều trị.
Trong đó có một học sinh bị viêm amidan, hai học sinh sốt nhẹ, tất cả đều không còn triệu chứng đau bụng, buồn nôn.